Tiếp đồng chí Manmiaka Diaz, Bộ trưởng Ngoại thương và Đầu tư nước ngoài Cuba, Thủ tướng nhấn mạnh.
Quan hệ Việt Nam Cuba là gắn bó máu thịt, sâu sắc. Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn hợp tác.
Chặt chẽ để bảo đảm cung cấp ổn định gạo cho Cuba, thúc đẩy các doanh nghiệp Việt Nam đầu tư vào Cuba.
Việt Nam sẵn sàng hỗ trợ Cuba về phát triển cơ sở hạ tầng viễn thông và bảo đảm an ninh mạng.
Bộ trưởng Malmierca Díaz cho biết nền kinh tế Cuba hiện gặp nhiều khó khăn do chính sách bao vây cấm vận.
Tuy nhiên, Cuba vẫn đang nỗ lực vươn lên. Cuba trân trọng và đánh giá cao đối tác Việt Nam.
Cung cấp gạo cho nước này trong thời gian qua, mong chính phủ Việt Nam tạo điều kiện để các doanh nghiệp.
Việt Nam tiếp tục cung cấp gạo cho Cuba. Hiện hai nước đang nỗ lực phấn đấu đạt kim ngạch thương mại.
Song phương lên 500 triệu đô la Mỹ vào năm tới.